Trước diễn biến căng thẳng của xung đột Israel-Palestine, nhiều quốc gia khẩn trương sơ tán công dân khỏi Israel.
Mexico đã điều động một máy bay vận tải quân sự cỡ lớn sang Tel Aviv để sơ tán công dân.
Đồng thời chuyên chở vật phẩm nhân đạo hỗ trợ cho người dân sở tại.
Tính đến sáng 9 tháng 10, Bộ Ngoại giao Mexico xác nhận ba công dân nước này được cho là đã mất tích.
Trong cuộc xung đột vũ trang diễn ra mấy ngày qua giữa Israel và lực lượng Hamas.
Trong khi đó, chính phủ Indonesia cũng bắt đầu chuẩn bị kế hoạch dự phòng để sơ tán công dân khỏi dải Gaza.
Bộ Ngoại giao Indonesia ngày 9 tháng 10 thông báo ít nhất 10 công dân Indonesia cư trú tại dải Gaza.
Và cho đến nay không ai trong số này bị thương. Ba công dân Indonesia khác đã trở về nước qua Ai Cập.
Trước tình hình nhiều đạn pháo từ phía dải Gaza tiếp tục rơi vào các địa phương gần sân bay quốc tế Ben Gurion.
Cơ quan quản lý hàng không dân dụng Israel đã yêu cầu các hãng hàng không đánh giá tình hình.
Và nguy cơ an ninh hiện tại, đồng thời điều chỉnh hướng bay đối với một số tuyến ra vào Israel.
Sân bay Ben Gurion và các hãng hàng không đang thúc đẩy tạo điều kiện thuận lợi.
Làm thủ tục hành khách và tăng cường số chuyến bay trong ngày để hồi hương công dân Israel hay hỗ trợ những người muốn rời đi.